Cơ quan Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa mời lên hai đối tượng liên quan đến vụ nổ súng tại chợ Tân Phong, thành phố Biên Hòa.
Do mâu thuẫn trong vay mượn tiền và chơi hụi nên khoảng 23 h 10 phút ngày 23 tháng 3.
Đối tượng Ngô Vĩnh Vương đến kiosk bán hải sản của anh Lê Thanh Vũ đập cửa nhiều lần, kêu anh Vũ ra nói chuyện.
Sau một lúc lời qua tiếng lại thì xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Đối tượng Vương bỏ lại xe mô tô và bỏ chạy về phía cổng chợ cách đó 50 mét.
Vũ dùng gạch ném theo thì lúc này Vương rút ra một vật nghi là súng.
Chĩa về hướng Vũ và có hai tiếng nổ phát ra nhưng không có ai bị thương.
Vương thừa nhận bản thân là người mang theo súng và nổ súng tại khu vực trên.
Chiều ngày 24 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa đã đưa đối tượng Vương về nhà để tiếp tục khám xét.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.